Cái thứ hai đấy thì chúng tôi cũng đã cử chỉ đạo cho tổ dân phố là phải tạo việc làm cho anh. Thì liên hệ với ban quản lý chợ Vĩnh Thọ đã nhận vô và làm công tác bảo vệ ngay tại chợ cũng gần nhà anh luôn. Thì để cho cái cuộc sống ổn định và có cái việc làm ổn định thì anh mới yên tâm. Vĩnh Thọ hiện quản lý khoảng 50 người cai nghiện tại cộng đồng bằng hình thức uống methadone.
Bên cạnh khó khăn về quản lý, về cơ sở vật chất, trang thiết bị y tế.
Thì một khó khăn cơ bản là ý thức người cai nghiện còn rất hạn chế, dẫn đến tỷ lệ người tái nghiện ma túy còn cao.
Hiện nay có khoảng 50 đối tượng nghiện có đăng ký là điều trị methadone theo chương trình của thành phố.
Tuy nhiên thì 50 đối tượng này thì cũng có khoảng là 20 trường hợp là tái nghiện nhiều lần.
Đã lập hồ sơ đưa vào nghị định 111 4 đối tượng nghiện.
Trong đó, trong 4 đối tượng đó là chúng tôi đã đưa được một đối tượng đưa vào trung tâm cai nghiện bắt buộc.
Vĩnh Thọ là phường thực hiện có hiệu quả công tác quản lý người cai nghiện ma túy tại cộng đồng ở thành phố Nha Trang.
Khi mà nhiều năm qua.
Số người nghiện ở địa phương này không tăng.
Tuy nhiên, để giảm được số người nghiện thông qua công tác cai nghiện tại cộng đồng thì còn không ít khó khăn.
Mới đây, công an phường tổ chức thông báo công khai định kỳ hàng tháng danh sách người nghiện.
Để nhân dân cùng giả soát hỗ trợ trong công tác quản lý.
Biện pháp này bước đầu mang lại hiệu quả thiết thực.
Giúp việc theo dõi, quản lý cũng như giúp đỡ người nghiện trong quá trình cai nghiện chặt chẽ hơn.
Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Vào trưa ngày hôm qua, mưa lớn kèm theo rông sét đã xảy ra trên địa bàn huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang.
Khiến một người chết và ba người bị thương.
Cụ thể vào khoảng 11 h 30 phút ngày 23 tháng 6 trên địa bàn huyện Mèo Vạc đã xảy ra mưa to.
Bà Lầu Thị Say, 48 tuổi, trú tại thôn Há Dấu Cò, xã Cán Chu Phìn, đã bị sét đánh chết khi đang ở trong nhà.
Ba người bị thương do sét đánh gồm Lầu Mí Tủa 36 tuổi, Thò Mí Nô 24 tuổi và Lầu Thị Xia 41 tuổi.
Cùng chú tại thôn Há Dấu Cò đã được đưa đến bệnh viện đa khoa huyện Mèo Vạc.
Do được cấp cứu và điều trị kịp thời nên sức khỏe của ba người này đã dần ổn định.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Thường trực huyện ủy, Ubnd huyện Mèo Vạc đã chỉ đạo các đơn vị chức năng.
Khẩn trương khắc phục hậu quả thiên tai, động viên các gia đình vượt qua nỗi đau và sớm ổn định cuộc sống.
Trước diễn biến bất thường của thời tiết thì Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Hà Giang.
Khuyến cáo người dân khi đi làm nương rẫy ngoài đồng cũng như là khi di chuyển ngoài trời.
Thì cần phải tìm nơi tránh trú an toàn.
Đối với nhà dân hoặc là các trụ sở cơ quan thì nên đóng kín cửa khi có rông sét.
Còn tại tỉnh Long An, vào rạng sáng ngày hôm qua đã xảy ra một vụ cháy lớn.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn Thái Hoa trên địa bàn huyện Đức Hòa làm thiệt hại lớn về tài sản.
Khoảng 5 giờ sáng ngày 23 tháng 6, ngọn lửa bùng phát dữ dội tại công ty trách nhiệm hữu hạn Thái Hoa.
Chuyên sản xuất vỏ đựng cơm hộp, tọa lạc ở ấp Bình Tiền 2, xã Đức Hòa Hạ, huyện Đức Hòa.
Sau đó lan nhanh ra xưởng sản xuất xung quanh, cuộn khói đen bốc lên rất cao.
Phát hiện đám cháy, người dân địa phương cùng chính quyền xã có mặt tìm cách di chuyển một số tài sản ra bên ngoài.
Nhưng do sức nóng của lửa nên họ không dám đến gần.
Gần 20 phút sau, lực lượng chữa cháy khu vực huyện Đức Hòa cùng sự hỗ trợ của xe chữa cháy.
Từ một số công ty gần đó đã có mặt để dập lửa.
Tuy nhiên, do doanh nghiệp này sản xuất vật liệu dễ cháy và gió mạnh.
Nên đám cháy bùng phát ra toàn khu nhà xưởng cùng văn phòng.
Đến 8 giờ, cảnh sát chữa cháy mới khống chế được ngọn lửa.
Đám cháy gây thiệt hại 1.000 m2 nhà xưởng sản xuất cùng tài sản ước tính gần 30 tỷ đồng.
Công an thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh vừa phối hợp với Vườn Quốc gia Bái Tử Long.
Tổ chức thả một cá thể rùa biển về môi trường tự nhiên theo đúng quy định.
Trước đó ngày 20 tháng 6.
Qua công tác nắm tình hình, đội cảnh sát kinh tế môi trường công an thành phố Cẩm Phả.
Phát hiện Đỗ Văn Minh ở phường Cẩm Đông, thành phố Cẩm Phả.
Đang nuôi nhốt một cá thể rùa biển trọng lượng khoảng 20 kg.
Đội cảnh sát kinh tế môi trường công an thành phố Cẩm Phả đã tiến hành gặp gỡ.
Động viên anh Minh tự nguyện giao nộp cá thể rùa biển cho cơ quan chức năng.
Đây là loài rùa thủy sinh quý hiếm.
Có trong danh mục các loài động vật thực vật hoang dã.
Quy định trong công ước CITES và có nguy cơ tuyệt chủng.
Tuyệt đối cấm đánh bắt, mua bán, vận chuyển, kể cả trứng của chúng.
Sau đó, công an thành phố Cẩm Phả đã phối hợp với vườn quốc gia Bái Tử Long.
Tổ chức thả cá thể rùa biển trên tại vùng biển đảo Minh Châu, huyện Vân Đồn.
Thưa quý vị và các bạn, biển cả mênh mông.
Nhưng đối với những người lính ở Hải đoàn 48, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Thì họ luôn có mặt ở khắp nơi trong vùng lãnh hải, hải từ địa bàn Phú Yên.
Cho ra tới Quảng Bình.
Hải đoàn được trang bị tàu có công suất từ 2.000 đến 3.000 mã lực.
Là tàu tuần tra chiến đấu loại nhỏ.
Vì vậy cũng có nhiều thuận lợi trong việc hoạt động ở tuyến nằm trong vùng nước nội thủy.
Tàu nước ngoài xâm phạm chủ quyền.
Thì những chiếc tàu tuần tra này sẽ ngay lập tức xuất hiện và bủa vây từ nhiều phía.
Thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định lúc 4 giờ sáng.
Mọi thứ đang im lìm trong giấc ngủ.
Thì biên đội tàu tuần tra nối đuôi nhau rời bến.
Trên những con tàu phát ra khẩu lệnh ngắn gọn.
Không có động tác hụ còi.
Vì đây là những chuyến hải trình thầm lặng.
Những con tàu này sẽ về đâu, đường hướng và thời gian hành quân?
Đó là bí mật của một cuộc hành trình.
Thông thường khi nhận được thông tin từ các đài radar đối hải chỉ thị mục tiêu trên biển.
Biên đội liền xuất phát đến thẳng điểm đen.
Hoặc rời bến vào vị trí đợi ở một tọa độ bất kỳ trên biển cả.
Điểm đến có thể là tàu buôn lậu.
Quan trọng hơn là tàu thuyền nước ngoài ngấp nghé ở ngoài lãnh hải.
Và chờ sơ hở sẽ lọt vào vùng nước nội thủy để đánh bắt trộm hải sản. Biển vào ban đêm thì cũng như vừa rồi đã trao đổi với đồng chí là chúng tôi là bất kỳ thời gian nào và hoạt động là khi có nhiệm vụ yêu cầu của trên là các tàu là xuất kích, đặc biệt là trong những cái đợt mà thời tiết khó khăn, hết sức khó khăn khắc nghiệt, thế nhưng mà bộ đội cũng xác định rất là.
Những cuộc hành trình thường xuất phát vào lúc nửa đêm.
Những người lính dõi mắt về phía trước trên đường tuần tra.
Họ còn lưu ý đến những chiếc tàu đánh bắt cá của ngư dân.
Nếu gặp tàu cá ngư dân hoạn nạn trên biển hoặc cần hỗ trợ.
Thì biên đội sẽ dừng lại để hỗ trợ và giúp đỡ.
Động trên vùng biển cũng gặp rất nhiều các cái tình huống xảy ra.
Các tình huống nguy hiểm nhất là khi chúng tôi.
Tiếp cận các tàu thuyền của ngư dân ngoài.
Đánh bắt trộm hải sản trên vùng biển của Việt Nam.
Họ là chống đối, dùng mọi biện pháp để tránh các lực lượng kiểm soát của ta.
Như là đánh lái trái lái phải, cua tàu, đánh võng.
Không cho chúng ta tiếp cận, đưa người sang kia khống chế.
Tình huống đó xảy ra trong đêm thì rất là khó khăn vất vả.
Chúng tôi là khi mà tiếp cận đưa người sang.
Những khẩu lệnh nóng được phát ra.
Và lan khắp các buồng tàu.
Hiệu lệnh sẵn sàng chiến đấu.
Truy theo tàu cá ngư dân nước ngoài đang bỏ chạy.
Chỉ trong tháng 5 vừa qua, có 17 tàu nước ngoài đánh bắt trộm hải sản.
Đã bị tàu hải đoàn kề sát và bắt phải rời ra khơi ngay lập tức.
Hôm nay ở Bình Định, ngày mai ở Quảng Trị, rồi lại xuôi vào Quảng Nam.
Có những chuyến đi bám sát mục tiêu.
Dù có tàu hậu cần nhưng vẫn thiếu nước ngọt, phải tắm nước biển.
Nhưng các anh vẫn vui.
Vì được làm người canh gác phên dậu của đất nước từ phía biển khơi. Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm nay sẽ diễn ra trên cả nước từ ngày hôm nay 24 cho đến ngày 27 tháng 6 với hơn 887.000 thí sinh tham dự. Mọi công việc chuẩn bị.
Cho kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019 tại 63 cụm thi trên cả nước đã được hoàn thành trong những ngày vừa qua, đảm bảo cho kỳ thi diễn ra an toàn, nghiêm túc và đúng quy chế. Khắc phục những sai sót trong kỳ thi năm 2000.
Năm nay, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã có những điều chỉnh phù hợp.
Theo đó, năm 2019, thí sinh tự do, thí sinh học chương trình giáo dục thường xuyên.
Thi chung với học sinh lớp 12 tại một số điểm thi do Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo quy định.
Các năm trước, thí sinh tự do dự thi tại điểm riêng.
Điều này gây ra nhiều nghi vấn tiêu cực.
Năm 2019, vai trò của các trường đại học cao đẳng cũng được chú trọng hơn.
Trong cả khâu coi thi và chấm thi.
Trong đó các trường đại học, cao đẳng được giao nhiệm vụ chủ trì chấm thi trắc nghiệm.
Sau bê bối gian lận thi cử năm hai nghìn.
Năm nay, Bộ Giáo dục và Đào tạo siết chặt quy định bảo quản đề thi, bài thi.
Cụ thể, đề thi và bài thi phải được bảo quản trong tủ riêng biệt, có khóa và niêm phong.
Việc mở niêm phong phải có sự chứng kiến của công an và những người ký nhãn niêm phong.
Phòng bảo quản đề thi, bài thi phải có camera an ninh giám sát ghi hình các hoạt động cả ngày.
Công tác an ninh được siết chặt qua các khâu trước, trong và sau kỳ thi.
Trong những ngày qua, lực lượng công an các đơn vị địa phương cũng đã triển khai nhiều biện pháp.
Đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông cho kỳ thi năm nay.
Thưa quý vị, trong cuộc sống có rất nhiều người có hoàn cảnh kém may mắn.
Mang trên mình những khiếm khuyết cơ thể.
Thế nhưng họ đã tìm thấy nhau, đến với nhau bằng tình yêu và kết duyên thành vợ chồng.
Tuy nhiên, vì nhiều lý do mà những cặp đôi khuyết tật có hoàn cảnh khó khăn này.
Chưa thể có một đám cưới.
Giấc mơ được trở thành cô dâu, được một lần mặc váy cưới, trở thành chú rể.
Của 65 cặp đôi khuyết tật có hoàn cảnh khó khăn đã trở thành hiện thực.
Cùng với một đám cưới tập thể mang tên Giấc mơ có thật.
Lễ cưới đặc biệt này đã được tổ chức vào chiều qua tại Hà Nội.
Trên lễ đường đám cưới, 65 cặp đôi đã trao cho nhau nụ hôn hạnh phúc.
Và cùng nhau trải qua khoảnh khắc thiêng liêng nhất.
Cặp đôi là những hoàn cảnh và câu chuyện khác nhau, nhưng có chung một nỗi niềm là chưa bao giờ được tổ chức đám cưới.
Và đây là lần đầu những người phụ nữ đặc biệt này mặc váy cưới và chú rể mặc com lê.
Rất vui ạ, vì được mặc một chiếc váy cô dâu mà mình chưa được cái ngày về với nhau cũng chưa được thực hiện ạ. Và thật sự là cũng không nghĩ ạ. Em.
Nghĩ rằng là.
Không không bao giờ nghĩ là mình được tổ chức một cái đám cưới mà to như vậy.
Đây là năm thứ hai chương trình đám cưới tập thể Giấc mơ có thật được tổ chức.
Và năm nay, lễ cưới đặc biệt này dành tặng cho 65 cặp đôi có hoàn cảnh khó khăn và khuyết tật tại địa bàn thành phố Hà Nội.
Trong số các cặp đôi, có nhiều gia đình dù đã kết hôn nhiều năm nhưng vẫn chưa có được cho mình một tấm ảnh cưới hay một đám cưới được tổ chức.
Thì nay, điều đó đã thành hiện thực.
Và có lẽ một đám cưới ngày hôm nay sẽ gom góp thêm vào mái ấm gia đình nhỏ của mỗi người niềm hạnh phúc.
Cảm xúc nó cũng khó nói lắm.
Nó vừa xúc động với cả có cái gì đấy nó.
Như là mình quay lại cái thời 15 năm trước của mình ấy. Chị.
Chỉ muốn lời với anh là anh cố gắng giữ gìn sức khỏe.
Để cả gia đình.

Còn anh muốn nói lời gì về chị không? Trong ngày hôm nay cô dâu của mình rất là xinh đẹp như thế này. Thì mình.
Cầu mong cho vợ khỏe mạnh để hạnh phúc gia đình, cho con cái nó đoàn tụ ở bên nhau.
Hôm nay không chỉ là ngày vui của cô dâu.
Và chú rể. Những người thân trong gia đình nội ngoại hai bên cũng đã có mặt.
Một đám cưới, dù không chỉ riêng của con mình.
Nhưng có lẽ với họ, chỉ cần vậy là hạnh phúc.
Các em nó bảo thôi cũng thiệt thòi thì cho các em lấy nhau.
Thế thì lúc ấy gọi là cũng tổ chức gọi là nhà bên nội bên ngoại gọi là một vài mâm.
Thế thôi. Được bây giờ mà được chương trình này các cháu quan tâm và tổ chức cho toàn tập thể như này là cũng phấn khởi.

họ đã có cho mình một đám cưới một giấc mơ thành mẹ thịnh